Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan vụ việc nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, công ty gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương. Ngày 4 tháng 5, tại hội nghị giao ban kinh tế.
Xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2024, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Bảo đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng rà soát đối với các doanh nghiệp có sử dụng lò hơi, máy nén khí trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, qua rà soát ban đầu, tại hai phân xưởng của công ty gỗ Bình Minh tại huyện Vĩnh Cửu có 296 người đang làm việc, trong đó phân xưởng nơi xảy ra tai nạn nổ lò hơi có khoảng 200 công nhân, số còn lại đang làm việc ở phân xưởng khác.
Cách phân xưởng nơi xảy ra vụ việc khoảng 2 km.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo quy định, đối với các thiết bị như lò hơi phải trải qua các yêu cầu kiểm định rất nghiêm ngặt trước khi vận hành.
Cụ thể, doanh nghiệp phải khai báo, kiểm định và nộp hồ sơ cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội trước khi đi vào hoạt động. Tuy nhiên, công ty gỗ Bình Minh không thực hiện các quy định này.
Bà Hiền cũng cho biết thêm, qua báo cáo của Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Vĩnh Cửu, công ty Gỗ Bình Minh chi nhánh tại huyện Vĩnh Cửu.
Đi vào hoạt động vào cuối năm 2022. Trước thời điểm này, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Vĩnh Cửu có kiểm tra, nhưng lúc này công ty đang ngưng hoạt động.
Từ khi đi vào hoạt động vào cuối năm 2022 đến nay, ngành chức năng chưa kiểm tra chấp hành quy định về an toàn lao động lần nào.
Ngoài ra, hàng năm, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đều có văn bản gửi các địa phương đề nghị Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố đề xuất các công ty có vấn đề để đưa vào danh sách kiểm tra.
Điều này xuất phát từ thực tiễn với khoảng 41.000 doanh nghiệp được cấp phép hoạt động.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội không thể nắm hết được các công ty có nguy cơ xảy ra tai nạn lao động.
Do đó, đơn vị phải đề nghị các địa phương rà soát, gửi danh sách cần thanh kiểm tra và căn cứ vào đó để lập danh sách các doanh nghiệp cần thanh kiểm tra.
Theo Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Bảo, vụ việc xảy ra tại công ty gỗ Bình Minh là rất đáng tiếc và hiện nay các cơ quan chức năng đang vào cuộc để làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Tuy nhiên, trước thực
Vụ việc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh cần đánh giá, làm rõ những nguyên nhân, hạn chế trong công tác quản lý nhà nước để có biện pháp tăng cường công tác thanh kiểm tra công tác phòng chống cháy nổ tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Võ Tấn Đức cho biết, thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có nhiều văn bản chỉ đạo về tăng cường công tác an toàn lao động tại doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc thực hiện nhiều nơi còn lơ là để xảy ra các vụ tai nạn lao động.
Trong đó mới đây nhất là vụ nổ lò hơi nghiêm trọng tại công ty gỗ Bình Minh.
Do đó, quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Võ Tấn Đức yêu cầu các sở, ngành, địa phương tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Siết chặt quy trình an toàn lao động trong sản xuất tại doanh nghiệp, cùng với đó tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức của chủ doanh nghiệp và mỗi người lao động trong chấp hành các quy định về an toàn lao động.
Ngày 4 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai thông tin.
Sau khi được đội ngũ y bác sĩ tích cực điều trị, tình trạng 5 bệnh nhân vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất gỗ Bình Minh, huyện Vĩnh Cửu đã tiến triển tốt.
Các bệnh nhân đang được theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai hiện tỉnh táo, tiếp xúc tốt, sinh hiệu ổn định.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất gỗ Bình Minh đã ra thông báo tạm ngừng hoạt động sản xuất, cho công nhân nghỉ việc đến hết tháng 5 để khắc phục hậu quả.
Công ty xin gửi lời xin lỗi chân thành đến toàn thể nhân viên về sự việc đáng tiếc vừa qua, chia buồn với nạn nhân và gia đình. Cùng với đó, công ty đã có phương án hỗ trợ, bồi thường cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Về lương tháng 4, công ty sẽ thu xếp chi trả đầy đủ cho toàn thể cán bộ nhân viên trong thời gian ngưng hoạt động.
Đối với lương tháng 5, công ty sẽ hỗ trợ chi trả cho mỗi công nhân viên một tháng lương cơ bản.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất gỗ Bình Minh.
Có 3 xưởng sản xuất gồm một xưởng tại huyện Trảng Bom và hai xưởng tại huyện Vĩnh Cửu.
Doanh nghiệp này có hơn 400 lao động người Việt Nam và 15 lao động người nước ngoài đang làm việc.
Trước đó, đoàn công tác của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã đến thăm, động viên những người bị thương trong vụ nổ lò hơi tại tỉnh Đồng Nai.
Ngày 3 tháng 5, liên quan tới vụ tai nạn nổ lò hơi làm 6 người tử vong và 5 người khác bị thương xảy.
Công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Đình Hoàn, Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn đã đến thăm.
Động viên, tặng quà những người bị thương nặng hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Đi cùng đoàn có Đại tá Trần Anh Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai. Đoàn đã thăm hỏi, động viên và trao quà cho 5 người bị thương nặng hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Chia sẻ đau thương với gia đình, đồng thời mong muốn các y bác sĩ bệnh viện quan tâm chữa trị cho những người bị thương để họ sớm bình phục, tiếp tục làm việc.
Trước đó, sau khi nhận được thông tin báo cáo về vụ việc, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm đã chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương tham mưu tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân, ổn định tình hình an ninh, trật tự trên địa bàn, ổn định an ninh công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong ngày, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cho biết, sau một thời gian được bác sĩ của bệnh viện kịp thời cấp cứu, phẫu thuật, đến nay sức khỏe của 5 bệnh nhân vụ nổ lò hơi cơ bản ổn định.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cho biết, sức khỏe của 5 bệnh nhân từ vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh đang tiến triển tốt sau phẫu thuật.
Tuy nhiên, các y bác sĩ của bệnh viện vẫn phải theo dõi kỹ và làm các xét nghiệm cận lâm sàng liên quan cho bệnh nhân.
Theo đó, các bệnh nhân đã được chuyển về các chuyên khoa ngoại để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Cụ thể, bệnh nhân Liễu Văn Tê, 33 tuổi, chuyển vào khoa ngoại tổng quát.
Bệnh nhân Dương Văn Tê, 41 tuổi, chuyển vào khoa ngoại thần kinh.
Hai bệnh nhân là Hoàng Văn Ca, 46 tuổi và Lê Văn Bình, 27 tuổi, chuyển vào khoa ngoại chấn thương chỉnh hình bỏng.
Còn bệnh nhân Đỗ Xuân Tê, 34 tuổi, chuyển vào khoa can thiệp mạch.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Kim Loan, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cho hay.
Đến hiện tại, các bệnh nhân trên đã qua giai đoạn nguy hiểm tính mạng, tiến triển tốt.
Tuy nhiên, khói bụi từ vụ nổ này khá lớn nên các bác sĩ cần phải khám kỹ các bộ phận như phổi, mắt, tai.
Tất cả bệnh nhân nhập viện trong tình trạng chấn thương nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Trong đó một bệnh nhân nặng nhất đã được chuyển vào phòng mổ để cấp cứu khẩn cấp.
Ngay khi nhận tin báo, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất đã bật báo động đỏ.
Huy động toàn bộ bác sĩ, điều dưỡng, đặc biệt là các bác sĩ khối ngoại, hồi sức tích cực để cấp cứu cho các bệnh nhân.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan chức năng cũng đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Đồng thời cũng đang ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh với 7 trường hợp là người nước ngoài để phục vụ điều tra.
Có thể thấy vụ tai nạn lao động nghiêm trọng này vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Tất cả mọi người đều cầu mong các nạn nhân sớm bình phục, ổn định lại cuộc sống.
Liệu sắp tới sẽ có những tình tiết mới nào liên quan đến vụ việc này?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật, gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.